Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn vừa có chuyến thăm và làm việc tại xã Đức Long, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Đoàn đã đến dâng hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt địa điểm chiến thắng biên giới năm 1950, gắn liền với sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp, gắn liền với sự trưởng thành phát triển của quân đội nhân dân Việt Nam.
Ngay sau đó, đoàn đã đến thăm đồn biên phòng Đức Long, đóng trên địa bàn huyện Thạch An.
Phát biểu tại đây, đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương những kết quả đơn vị đã đạt được, đồng thời mong muốn đồn biên phòng Đức Long tiếp tục phát huy tinh thần quê hương cách mạng Cao Bằng, giữ vững chủ quyền an ninh biên giới quốc gia, tiếp tục góp sức vào sự phát triển kinh tế địa phương nói riêng và cả nước nói chung.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Chính phủ cũng tặng quà cho cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Đức Long.